Xin kính chào và mời quý vị cùng đến với những tin tức trong bản tin nhanh 20 giờ.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, trong hai ngày 18 và 19 tháng 5.
Ban quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đón tiếp phục vụ tận tình chu đáo 31.912 lượt người.
Vào lăng viếng Bác, trong đó có 1.682 lượt khách nước ngoài.
Để chuẩn bị lễ viếng Chủ tịch Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm ngày sinh của người.
Cán bộ nhân viên, chiến sĩ ban quản lý lăng đã nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Chủ động tích cực, sẵn sàng hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Phục vụ tận tình chú đáo nhân dân, khách quốc tế vào lăng viếng Bác, đảm bảo an toàn tuyệt đối.
Trong sáng ngày 19 tháng 5, Ban Quản lý Lăng Chủ tịch Hồ Chí Minh đã phối hợp với Sở Du lịch Hà Nội.
Tổ chức cấp phát miễn phí nước uống, sữa, bánh ngọt cho nhân dân và khách quốc tế vào lăng viếng Bác.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết cơ quan cảnh sát điều tra đã thay đổi quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Lê Nhật Minh sinh năm 2002, trú quận 12, từ tội cố ý gây thương tích sang các tội giết người.
Các quyết định trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh phê chuẩn.
Trước đó vào dạng sáng ngày 25 tháng 4, Minh cùng bốn thanh niên khác đi trên bốn xe máy trên quốc lộ 1A.
Hướng từ quận Bình Tân về ngã tư An Sương, dàn hàng ngang chạy tốc độ cao trên làn đường dành cho ô tô.
Tổ công tác thực hiện nhiệm vụ đã ra hiệu lệnh dừng xe, tuy nhiên nhóm của Minh đã tăng ga chạy với tốc độ rất cao.
Lê Nhật Minh đã lao xe vào tổ công tác.
Một đồng chí bị thương tật với tỷ lệ 51.
Tổ công tác phối hợp với công an quận Bình Tân truy xét và bắt giữ Minh vào ngày 26 tháng 4.
Lê Nguyễn Quốc Thái, 17 tuổi, trú tại huyện Cái Bè đã bị công an huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Sau khi uống rượu, Lê Nguyễn Quốc Thái cùng 6 đối tượng khác lên đường cao tốc Trung Lương Mỹ Thuận.
Đoạn thuộc xã Hậu Thành, huyện Cái Bè, tỉnh Tiền Giang, ném đá vào một xe khách.
Làm vỡ kính chắn gió và làm một nữ hành khách trên xe bị thương với tỷ lệ thương tích 5% vùng đầu.
Vào thời điểm đó, nhóm của Thái còn ném vỡ kính nhiều ô tô khác.
Vào ngày 2 tháng 4, Công an huyện Cái Bè đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Lê Nguyễn Quốc Thái, Trương Bảo Liêm và Lê Hoàng Nghiêm.
Cùng về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản.
Quá trình tại ngoại vào đêm ngày 28 tháng 4, nhóm của Thái đã chặn hai người điều khiển xe máy.
Và dùng hung khí chém hai nạn nhân gây thương tích.
Tại tỉnh Thái Bình, Công an huyện Vũ Thư đã khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với Nguyễn Đình Hạnh, chú huyện Ea Leo, tỉnh Đắk Lắk về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ sau 24 giờ đồng hồ nhận được tin trình báo của bị hại.
Lực lượng công an đã bắt giữ Hạnh khi đang lẩn trốn tại Hải Phòng.
Tại cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận vào khoảng 16 h ngày 13 tháng 5.
Khi đến địa phận thôn Nghĩa Trường, xã Hồng Phong, huyện Vũ Thư.
Thấy sơ hở của gia đình bị hại đã lẻn vào nhà dùng búa đập vỡ tủ kính.
Lấy đi số tiền 28 triệu 500 nghìn đồng, 9 chỉ vàng cùng nhiều tăng vật.
Hiện công an huyện Vũ Thư đang hoàn tất hồ sơ xử lý đối tượng.
Vào ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một nhà xưởng của một công ty.
Thuộc khu công nghiệp Sông Mây, huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai.
Khiến một người bị bỏng nặng và nhiều tài sản bị thiêu rụi.
Theo đó, vào khoảng 12 giờ cùng ngày, một số nhân viên phát hiện ngọn lửa kèm khói đen.
Bốc cao hàng chục mét từ khu vực nhà xưởng trong công ty sản xuất đế giày.
Và các phụ kiện bộ phận của giày từ nhựa và cao su.
Ngọn lửa nhanh chóng bùng phát dữ dội bao trùm khu nhà xưởng rộng gần 1.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Đồng Nai.
Đã điều động nhiều xe chuyên dụng cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Tổ chức dập lửa ngăn chặn cháy lan.
Sau gần 2 giờ tích cực dập lửa, đến 14 giờ cùng ngày, đám cháy đã được lực lượng chức năng khống chế. Thông tin vừa rồi đã kết.